Tại buổi làm việc với quận ủy Đống Đa, thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã nêu rõ các cấp ủy Đảng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cần sâu sát cơ sở hơn nữa, nắm bắt và tháo gỡ kịp thời những vướng mắc ở cơ sở.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải nêu rõ, trong công tác xây dựng Đảng thời gian tới.
Quận Đống Đa nói riêng và các quận huyện trên địa bàn thành phố nói chung cần đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Phương thức lãnh đạo của các cấp ủy Đảng theo hướng mở rộng dân chủ, sâu sát cơ sở.
Nắm bắt tình hình từng lĩnh vực, từng địa bàn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, thách thức lớn nhất đối với các cấp ủy Đảng của Hà Nội.
Vẫn là vấn đề đồng thuận với người dân, vì vậy từ cấp xã phường cần nắm bắt.
Tháo gỡ kịp thời những vướng mắc ở cơ sở.
Liên quan đến công tác lập lại trật tự vỉa hè, lòng đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng, việc để các vi phạm lấn chiếm vỉa hè tồn tại.
Là do sự buông lỏng quản lý của chính quyền địa phương.
Thậm chí một số địa bàn đã có những vi phạm quá mức để xảy ra hiện tượng cá nhân hóa vỉa hè.
Đồng chí đề nghị phải chấn chỉnh ngay việc này, đồng thời phải làm tốt công tác dân vận.
Nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của người dân và tập trung giải quyết, giải thích.
Không để nảy sinh vấn đề nóng.